Chiều nay tại Cục Quân y Bộ Quốc phòng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc trực tuyến với 50 điểm cầu trong toàn quân để kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19.
Sau khi lắng nghe các ý kiến, Thủ tướng ghi nhận tinh thần vì nhân dân quên mình của các cán bộ, chiến sĩ lực lượng vũ trang.
Đang làm việc tại các tuyến biên giới, các khu vực cách ly tập trung và nhiều nơi khác trong mặt trận chống dịch.
Hàng ngàn chiến sĩ đang ngày đêm chăm sóc, hỗ trợ hàng vạn người cách ly tập trung, bất kể ngày đêm, mưa nắng.
Nhiều đơn vị còn nhường chỗ ở cho người dân.
Thủ tướng động viên toàn quân cố gắng hơn nữa, hy sinh thời gian, bao quát công việc, điều hành việc cách ly thành công trên toàn quốc.
Nhân dịp này, Thủ tướng cũng đánh giá cao Bộ Quốc phòng đã nỗ lực trong vấn đề hỗ trợ nước ngọt tỉnh Tây Nam Bộ và xử lý tốt vấn đề Biển Đông.
Thưa quý vị, tính đến 18 giờ chiều nay ngày 22 tháng 3, Việt Nam đã ghi nhận thêm 5 ca mắc mới COVID-19.
Ca bệnh 95, bệnh nhân nam 20 tuổi, quốc tịch Việt Nam.
Địa chỉ quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh nhân là du học sinh tại Pháp từ tháng 1 năm 2019 đến nay.
Ngày 17 tháng 3, bệnh nhân từ Paris, Pháp lên chuyến bay của hãng hàng không Air France số hiệu AF258 tới sân bay Tân Sơn Nhất ngày 18 tháng 3.
Khi nhập cảnh, bệnh nhân có đau họng, ho nhưng chưa sốt, chưa khó thở và được chuyển về khu cách ly tập trung tại quận 12 lấy mẫu bệnh phẩm.
Mẫu bệnh phẩm được Viện Pasteur Tp Hcm kết luận dương tính với virus SARS-CoV-2.
Hiện bệnh nhân được chuyển cách ly điều trị tại Bệnh viện Giã chiến Củ Chi.
Ca bệnh 96, bệnh nhân nữ 21 tuổi, địa chỉ ở quận 8, tp Hồ Chí Minh.
Trong 2 tuần trước khi về Việt Nam, bệnh nhân đã đi tới các quốc gia Bỉ, Đức, Cộng hòa Séc, Pháp.
Bệnh nhân từ Pháp về Việt Nam quá cảnh tại Dubai trên chuyến bay của hãng hàng không Emirates số hiệu M392, nhập cảnh sân bay Tân Sơn Nhất ngày 19 tháng 3.
Sáng ngày 20 tháng 3, bệnh nhân được đưa về khu cách ly tập trung tại ký túc xá Đại học Quốc gia Tp Hcm và được khám sàng lọc, phát hiện có sốt, ho.
Chuyển Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp hcm cách ly, điều trị, lấy mẫu xét nghiệm.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp hcm xét nghiệm dương tính vào ngày 21 tháng 3.
Mẫu bệnh phẩm được Viện Pasteur Tp Hcm kết luận dương tính với virus SARS-CoV-2.
Ca bệnh 97, bệnh nhân nam 34 tuổi, quốc tịch Anh, trú tại quận 4, thành phố Hồ Chí Minh, nghề nghiệp là giáo viên ngoại ngữ tại Việt Nam.
Bệnh nhân ở Malaysia trong 2 tuần trước khi về Việt Nam.
Ngày 13 tháng 3, bệnh nhân từ Penang, Malaysia lên chuyến bay của hãng hàng không Air Asia số hiệu AK1502 tới sân bay Tân Sơn Nhất cùng ngày.
Ngày 14 tháng 3, bệnh nhân có đến quán bar Buha, nơi bệnh nhân 91 cũng tới cùng ngày.
Đến ngày 20 tháng 3, biết thông tin về bệnh nhân 91, bệnh nhân tới phòng khám đa khoa FV Sài Gòn quận 1 để khai báo tiền sử dịch tễ.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp Hcm xét nghiệm dương tính vào ngày 21 tháng 3.
Mẫu bệnh phẩm được Viện Pasteur tp Hcm kết luận dương tính với virus SARS-CoV-2.
Ca bệnh 98, bệnh nhân nam 34 tuổi, quốc tịch Anh, trú tại quận 4, thành phố Hồ Chí Minh, cùng phòng với bệnh nhân 97.
Bệnh nhân từ Penang, Malaysia lên chuyến bay cùng hãng hàng không AirAsia số hiệu AK1502 tới sân bay Tân Sơn Nhất ngày 6 tháng 3.
Trong quá trình lưu trú tại tp hcm, bệnh nhân có cùng bệnh nhân 97 đến quán Ba Puha ngày 14 tháng 3.
Đến ngày 20 tháng 3, biết thông tin về bệnh nhân 91, bệnh nhân cùng bệnh nhân 97 đã đi khai báo tiền sử dịch tễ.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp hcm xét nghiệm dương tính vào ngày 21 tháng 3.
Mẫu bệnh phẩm được Viện Pasteur Tp Hcm kết luận dương tính với virus SARS-CoV-2.
Ca bệnh 99, bệnh nhân nam 29 tuổi, quốc tịch Việt Nam, địa chỉ quận Bình Thạnh, tp hcm.
Ngày 17 tháng 3, bệnh nhân từ Paris, Pháp lên chuyến bay của hãng hàng không Air France số hiệu AF258 tới sân bay Tân Sơn Nhất ngày 18 tháng 3.
Khi nhập cảnh, bệnh nhân không có triệu chứng của bệnh và được chuyển về khu cách ly tập trung tại quận 12 lấy mẫu bệnh phẩm.
Mẫu bệnh phẩm được Viện Pasteur Tp Hcm kết luận dương tính với virus SARS-CoV-2 vào ngày 21 tháng 3.
Thưa quý vị, tiếp tục trong tối nay, theo như tin chúng tôi mới nhận từ Bộ Y tế, đã xác định thêm 14 bệnh nhân mắc COVID-19.
Tại khu cách ly Đồng Tháp đã phát hiện 4 trường hợp dương tính, đều là đi trên chuyến bay của hãng Vietnam Airlines, số hiệu VN0050 từ Anh về sân bay Cần Thơ sáng ngày 18 tháng 3.
Tại khu cách ly Trà Vinh phát hiện 2 trường hợp dương tính.
Đi chuyến bay của hãng AirAsia số hiệu AK 575 từ Malaysia về sân bay Cần Thơ sáng ngày 18 tháng 3.
Đáng chú ý, bệnh nhân thứ 100 sống tại quận 8, tp hcm.
Ngày 3 tháng 3, bệnh nhân này từ Malaysia về Việt Nam trên chuyến bay của hãng AirAsia số hiệu AK 52.
Từ ngày 4 tháng 3 đến ngày 17 tháng 3, bệnh nhân có đi lễ 5 lần một ngày tại thánh đường Hồi giáo.

Bên cạnh đó, theo lịch bay ngày hôm nay, Cảng hàng không quốc tế Nội Bài đã đón khoảng 2.300 hành khách.
Trong đó có hơn 200 khách quốc tế từ 15 chuyến bay đến từ Đức, Nga, Singapore và các nước khác.
Trước đó, ngày 21 tháng 3, số lượng hành khách nhập cảnh Nội Bài thực tế là 1.451 người, giảm hơn so với lượng khách đặt chỗ.
Hiện nay các hãng hàng không của Việt Nam đã tạm dừng khai thác hầu hết các đường bay quốc tế.
cụ thể từ ngày hai mươi ba tháng ba việt nam đã đón khoảng hai ba trăm linh hành khách
Vietnam Airlines dừng khai thác đường bay giữa Việt Nam, Nhật Bản, Việt Nam và Anh.
Từ ngày 24 tháng 3 sẽ dừng đường bay Việt Nam Đức.
Từ ngày 25 tháng 3, dừng đường bay Việt Nam Australia.
Thưa quý vị, do diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19,
Nên các công dân trở về từ châu Âu sẽ được kiểm tra y tế và đưa đi cách ly.
Và cùng với đó là một bộ máy hoạt động hết công suất để chăm sóc những bữa ăn, trốn ở cho những công dân này.
Và sau đây, mời quý vị cùng chúng tôi tìm hiểu xem.
Một bữa ăn tại khu cách ly ở nhà ăn trường quân sự Bộ Tư lệnh Thủ đô, thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội diễn ra như thế nào?
Từ khi nhận nhiệm vụ chuẩn bị cơm nước tại khu vực cách ly.
Hàng ngày hơn 40 người của tổ phục vụ tại nhà ăn trường quân sự Bộ Tư lệnh Thủ đô, thị xã Sơn Tây, Hà Nội.
Lại cùng nhau chuẩn bị những suất ăn.
Một bữa ăn như thế này giá 23.000 đồng, có các món nem, thịt rang, rau xào, cơm và canh nóng.
Các món sẽ thay đổi theo ngày.
Mỗi ngày, một người ở đây được hỗ trợ 57.000 đồng cho ba bữa.
Các món ăn sau khi được chia ra các suất, các chiến sĩ đem cơm từ nhà ăn đến trước cổng khu cách ly.
Tổ phục vụ xếp cơm lên dãy bàn đặt trước hàng rào giới hạn rồi quay trở ra.
Từ đây, việc mang cơm vào sẽ do nhóm chiến sĩ khác đảm nhận.
Sau khi hết giờ cơm, bộ đội sẽ thu dọn và đem đi đốt để phòng dịch bệnh.
Chúng tôi tiếp nhận là người già nhất là 77 tuổi.
Và cái cháu bé nhất là 2 tháng tuổi.
Các công dân này đều rất yên tâm để cách ly tại khu trung tâm này và rất hài lòng về cái công tác thăm khám rồi chữa bệnh và đội ngũ phục vụ để đảm bảo nơi ăn ở tại khu vực cách ly.
Bên cạnh đó, mỗi ngày trường cũng nhận rất nhiều quà của người thân gửi vào cho con em.
Đồ được gửi qua cổng trực ban, sau đó lưu danh sách và kiểm tra.
Được chuyển tới tận tay những người đang lưu trú tại cơ sở.
Thưa quý vị, theo Sở Y tế thành phố Hà Nội, thành phố vừa mở thêm 3 trung tâm cách ly.
Nâng tổng số lên 14 khu cách ly trên địa bàn, đủ để đáp ứng được 20.000 chỗ.
Bao gồm các địa điểm thuộc quân đội quản lý và thêm các trung tâm cách ly mới.
Khu nhà ở sinh viên Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, quy mô 4.800 chỗ.
Khu nhà ở cho học sinh sinh viên Pháp Vân Tứ Hiệp, quận Hoàng Mai, 4.000 chỗ.
Trường Cao đẳng nghề Công nghệ cao Hà Nội, quận Nam Từ Liêm, 800 chỗ.
Hiện khu nhà ở sinh viên Mỹ Đình 2, trường Cao đẳng nghề Công nghệ cao Hà Nội.
Vẫn giữ nguyên số phòng chống.
Ubnd tp Hội An, tỉnh Quảng Nam vừa phối hợp tổ chức buổi quyết định hoàn thành cách ly 14 ngày.
Cho 39 du khách nước ngoài.
Sự tiếp đón nồng hậu này đã làm lay động trái tim của du khách người Ba Lan.
Họ đã viết một bức thư cảm ơn bằng tiếng Việt với vốn từ còn ít ỏi của mình.
Bức thư viết rằng.
Gửi các nhân viên của trung tâm kiểm dịch tại Hội An.
Chúng tôi đã dành 11 trong 16 ngày nghỉ phép của chúng tôi tại Việt Nam để cách ly ở Hội An.
Đây không phải là cách chúng tôi tưởng về kỳ nghỉ của mình.
Trong suốt quá trình kiểm dịch, chúng tôi cảm thấy rằng chúng tôi đã được chăm sóc tốt.
Và chúng tôi muốn cảm ơn bạn vì điều đó.
Mạo hiểm cuộc sống của họ.
Đã đáp ứng rất hiệu quả nhu cầu.
Và yêu cầu của chúng tôi.
Việt Nam là một đất nước của những con người tuyệt vời.
Tuyệt vời với những trái tim đẹp.
Chúng tôi chắc chắn sẽ muốn quay trở lại một ngày nào đó để hoàn thành hành trình của chúng tôi.
Việt Nam sẽ ở lại trong tim của chúng tôi mãi mãi.
Ký tên Joanna Chitowska và Denis Chitowski, Ba Lan.
Vâng, quả là một bức thư chất chứa nhiều cảm xúc và có sức cổ vũ rất lớn đối với chúng ta trong công tác chống dịch này.
Chuyển sang một thông tin liên quan. Thưa.
Hôm nay Thái Lan tiếp tục ghi nhận thêm 188 ca nhiễm COVID-19, nâng tổng số lên 599 trường hợp.
Thủ đô Bangkok của Thái Lan cũng vừa đưa ra lệnh đóng cửa tất cả các trung tâm thương mại.
Và tụ điểm tập trung đông người trong vòng 22 ngày kể từ nay đến ngày 12 tháng 4 để hạn chế dịch bệnh lây lan.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân thường trú tại Thái Lan.
Theo thông tin từ Bộ Y tế Thái Lan, phần lớn các ca nhiễm bệnh mới có liên quan đến trường hợp lây nhiễm trước đó.
Khi tới theo dõi tại đấu trường quyền Anh Lumpinee.
Còn các ca nhiễm mới đều tập trung ở Bangkok và rơi vào lứa tuổi thanh thiếu niên.
Tính đến thời điểm này, Thái Lan đã ghi nhận một trường hợp tử vong do nhiễm virus SARS-CoV-2.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, quân đội Thái Lan hôm 19 tháng 3 đã tiến hành phun thuốc khử trùng trên các đường phố ở thủ đô Bangkok.
Các đơn vị quân đội hiện đã được triển khai để tiến hành việc khử trùng và làm sạch đường phố từ 1 đến 5 giờ sáng hàng ngày cho tới hết tháng 3.
Bên cạnh đó, chính phủ Thái Lan cũng đang lên các kế hoạch chuẩn bị nhằm đối phó với kịch bản dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 tại quốc gia này bước sang giai đoạn thứ ba.
Trong đó không loại trừ khả năng phong tỏa toàn quốc.
Tuấn Anh, phóng viên truyền hình Nhân dân đưa tin tại Bangkok, Thái Lan.
Trước tình hình trên, Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan khuyến cáo công dân Việt Nam đang sinh sống, làm việc, học tập tại Thái Lan.
Nghiêm túc tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch của chính phủ Thái Lan và hạn chế tối đa về nước trong thời điểm hiện nay.
Để nhận được sự hỗ trợ trong trường hợp cần thiết.
công dân việt nam tại thái lan có thể liên hệ theo số đường dây nóng bảo hộ công dân của đại sứ quán là sáu mươi sáu tám mươi chín tám mươi chín sáu mươi sáu sáu trăm năm mươi ba
Hoặc số điện thoại 66 2650 89.
79 trong giờ hành.
Chính. Trên toàn cầu hiện có khoảng
sáu trăm sáu mươi ba triệu người vẫn chưa được tiếp cận
Với nguồn nước an toàn, đảm bảo về sức khỏe.
Và vệ sinh môi trường, ngay cả đối với.
Những người có khả năng tiếp cận thì các dịch vụ.
Về nước thường không đủ để đáp ứng.
Các nhu cầu cơ bản. Trên khắp các vùng.
Cận sa mạc Sahara của châu Phi.
Có khoảng 30% đến 50.
Hệ thống cấp nước nông thôn không hoạt động.
Sau 5 năm xây dựng. Ngoài ra.
Các tiện ích trong khu vực đô thị thì chỉ.
Thường bao gồm các đường cấp nước và như vậy.
Nước thường bị ô nhiễm từ các chất ô nhiễm.
Đô thị, công nghiệp và nông nghiệp.
Đồng thời gây ảnh hưởng ô nhiễm đến các hệ thống.
Nước không bị ô nhiễm, ngay cả những nước.
Được phân loại là nguồn an toàn.
Trong ngày nước thế giới năm nay, Liên Hợp Quốc.
Muốn nhấn mạnh thông điệp rằng việc bảo vệ.
Và nâng cao nhận thức của người dân về an ninh.
Nguồn nước là một mục tiêu vô cùng quan trọng.
Trong tình trạng biến đổi khí hậu.
Đang diễn ra ngày một khó lường như hiện nay.
Thưa quý vị, hôm nay ngày 22 tháng 3.
Là ngày nước thế giới.
Năm nay, Liên Hợp Quốc phát động chủ đề.
Là nước và biến đổi khí hậu.
Trong bối cảnh biến đổi khí hậu đang làm cho.
Nguồn nước ngọt tại nhiều khu vực cạn kiệt.
Đơn cử như tại tỉnh Cà Mau.
Hiện tại địa phương này có hơn 20.000 hộ.
Thiếu nước sinh hoạt, làm ảnh hưởng.
Không nhỏ đến đời sống của bà con.
Gia đình ông Võ Văn Bân ở ấp Vồ Rơi.
Xã Trần Hợi, huyện Trần Văn Thời.
Luôn trong cảnh thiếu nước sinh hoạt.
Phải mua nước lọc từng bình để uống và nấu ăn.
Trước khó khăn đó, ông Võ Văn Bân.
Đã chủ động đào ao trữ nước mưa.
Để sử dụng trong sinh hoạt nhưng vẫn không có hiệu quả. Bởi vì cái nước có than lên cái vùng này thì.
Có những cây xài được, còn những cây xài không được, chẳng hạn như của tôi ở đây thì bây giờ nếu muốn xài cái nước này thì chỉ có cái là bơm lên rồi tắm rửa thôi, chứ nấu ăn thật sự đi mua người ta không. Không có dám nấu ăn được. Vì nấu lên nó có một cái mùi với cái màu nó ngộ lắm, nó không phải như cái nước của người ta. Không chỉ có gia đình ông Võ Văn Bân.
Mà gần như hàng chục nghìn hộ.
Trong khu vực huyện Trần Văn Thời, Thới Bình.
Luôn gặp khó khăn trong việc nước sinh hoạt.
Tỉnh Cà Mau đã hỗ trợ về can nhựa.
Để vận chuyển nước sinh hoạt bằng đường bộ.
Và bồn nhựa để chữ nước sinh hoạt.
Đối với hộ nghèo, gia đình chính sách.
Và những hộ đặc biệt khó khăn về nước sinh hoạt sống riêng lẻ.
Trong đó nó tập trung vào.
Bốn nhóm đối tượng.
Thứ nhất là các công trình cấp nước.
Tập trung đã xây dựng nhiều năm nó xuống cấp.
Không đủ khả năng phục vụ trong mùa hạn hán.
Nhóm thứ hai.
Là cái nhóm phân tán.
Nhóm thứ ba.
Là nhóm khu vực.
Đông dân cư tập trung.
Nhưng mà chưa có công trình cấp nước.
Nhóm thứ tư là nhóm.
Gần công trình cấp nước tập trung.
Nhưng mà cái đường ống, tuyến ống của mình.
Kéo chưa tới.
Trước mắt, để đảm bảo nước sinh hoạt.
Cho người dân, ngành chức năng tỉnh Cà Mau.
Đang triển khai phương án hỗ trợ phương tiện.
Công cụ để người dân trữ nước.
Đối với những nơi người dân ở gần nguồn nước tập trung.
Thì kéo dài tuyến ống để người dân.
Có thể tiếp cận nguồn nước sạch.
Giải pháp trước mắt này chỉ giúp giải quyết được khoảng 8.
Hộ dân đang thiếu nước.
Số hộ dân còn lại trên 65% thiếu nước.
Sinh hoạt phải tự liệu mình trong mùa nắng nóng này.
Thưa quý vị, bên cạnh đó.
Thì theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Xâm nhập mặn ở đồng bằng sông Cửu Long.
Có xu thế tăng nhẹ.
Đến ngày 26 tháng 3.
Sau đó sẽ giảm dần.
Độ mặn cao nhất tuần qua.
Tại các trạm ở mức thấp hơn tuần trước.
Riêng một số điểm trạm ở Long An.
Tiền Giang, Cà Mau.
Ở mức sấp xỉ và cao.
Dự báo trong 10 ngày tới, khu vực Nam Bộ.
Tiếp tục duy trì tình trạng ít mưa, ngày nắng.
Các tỉnh miền Đông Nam Bộ có nắng nóng.
Trên diện rộng với nhiệt độ cao nhất phổ biến.
Từ 35 đến 37 độ C.
Miền Tây Nam Bộ từ 32 đến 34 độ.
Có nơi xuất hiện nắng nóng.
Và trong khi đồng bằng sông Cửu Long.
Hứng chịu nắng hạn thì tỉnh Điện Biên.
Lại vừa trải qua rông lốc mưa đá.
Vào khoảng 15 giờ chiều nay.
Mật độ mưa đá khá dày đã làm hư hỏng.
Một số nhà mái tôn và nhiều diện tích.
Hoa màu cây cối. Sau trận mưa.
Đã phủ trắng xóa ruộng lúa, vườn nhà.
Theo người dân địa phương, đã khá lâu.
Mới xảy ra trận mưa đá kéo dài.
Và mật độ dày như vậy. Hiện chưa có.
Thống kê thiệt hại do trận mưa đá gây ra.
Đài khí tượng thủy văn tỉnh Điện Biên.
Cảnh báo trong những giờ tới, vùng mây này.
Có khả năng gây ra mưa rào và rông.
Cho huyện Điện Biên Đông.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Tỉnh An Giang vừa ra quyết định tạm giữ.
Hình sự đối với 31 đối tượng.
Để tiếp tục điều tra về các hành vi.
Tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Ngày 20 tháng 3, lực lượng chức năng.
Tiến hành kiểm tra nhà ông Huỳnh Kim Anh.
Tại tổ 12, ấp Cần Thuận.
Xã Cần Đăng, huyện Châu Thành.
An Giang phát hiện bắt quả tang.
nguyễn bá bình sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi một
Trú tại thành phố Long Xuyên, An Giang.
Cùng nhiều đối tượng đánh bạc bằng hình thức.
Lắc tài xỉu ăn tiền. Tang vật thu giữ.
Tại hiện trường gồm hơn 300 triệu đồng tiền mặt.
Hàng chục điện thoại di động, 6 xe ô tô.
Hai xe máy, các đối tượng bước đầu.
Khai nhận sới bạc hoạt động được khoảng.
Ngày vào buổi tối, mỗi ván đánh.
Từ 10 đến 40 triệu đồng, vụ việc đang.
Tiếp tục được điều tra xác minh làm rõ.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Covid-19, công ty cổ phần vận tải.
Đường sắt Hà Nội đã phải dừng.
Đôi tàu mỗi ngày đêm, trong đó.
Có tuyến Hà Nội Lào Cai, Hà Nội Huế.
Phải dừng hẳn do không có khách.
Ngành đường sắt Hà Nội đang phải tìm.
Mọi biện pháp để bảo đảm đời sống.
Cho người lao động.
Việc dừng nhiều đội tàu.
Khiến hơn 800 lao động phải nghỉ luân phiên.
Dù nhiều khách du lịch đã đặt vé tàu.
Trước đó, nhưng đến thời điểm này.
Đã hủy đi, còn khách trong nước cũng hạn chế.
Đi lại nên lượng khách đến ga giảm rất nhiều.
Hiện mỗi đoàn tàu giờ.
Cũng chỉ còn 20 đến 30 khách.
Dù rất cố gắng và linh hoạt tìm công việc mới.
Cho người lao động, nhưng đơn vị đường sắt Hà Nội.
Vẫn gặp nhiều khó khăn, rất cần.
Hỗ trợ giảm phí hạ tầng, lãi vay.
Giảm thuế để đơn vị ổn định kinh doanh.
Dịch vụ đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Thưa quý vị, cô giáo.
Hà Ánh Phượng, trường Trung học phổ thông.
Hương Cần, huyện Thanh Sơn vừa trở thành.
Đại diện của Việt Nam lọt vào top
năm mươi giáo viên toàn cầu năm hai nghìn hai mươi
Đây là giải thưởng.
Thường niên nhằm tôn vinh các thầy cô giáo.
Có đóng góp đặc biệt xuất sắc cho sự nghiệp giáo dục.
Mời quý vị cùng đến thăm.
Lớp học của cô giáo Phượng để hiểu hơn.
Vì sao cô giáo người Mường?
Lại vinh dự được trao tặng giải thưởng này.
Một giờ học với chủ đề.
Nói không với rác thải nhựa.
Học sinh tự tin trình bày về dự án của mình.
Bằng tiếng Anh, người nghe không chỉ.
Có học sinh trong lớp mà cả các lớp học khác.
Được kết nối qua phần mềm trực tuyến.
Phương pháp dạy này của cô Phượng xuất phát.
Từ chính những khó khăn của ngôi trường miền núi.
Nơi cô đang công tác.
trường trung học phổ thông hương cần
Là một trường miền núi và hơn 80.
Học sinh đều là con em.
Dân tộc thiểu số. Vì vậy các bạn học sinh.
Ở đây không có cơ hội để tiếp xúc với.
Người nước ngoài, giáo viên nước ngoài nhiều.
Và vì thế chúng tôi nghĩ rằng là.
Việc lựa chọn các cái mô hình lớp học.
Xuyên biên giới như thế này sẽ giúp các em.
Có thể tăng sự tự tin của mình, có cơ hội.
Được thực hành với các thầy cô và bạn bè.
Thế giới. Một tiết học như thế này.
Chỉ cần một chiếc laptop, một tài khoản.
Skype để tham gia diễn đàn giáo viên.
Toàn cầu và một đường truyền internet.
Ổn định, học sinh được kết nối với.
Các lớp học của 6 quốc gia đến từ.
Bốn châu lục, mỗi buổi học là một chủ đề.
Khác nhau để học sinh thỏa sức thể hiện.
Em cảm thấy rất là hứng thú.
Vì em có thể giao tiếp với.
Những người nước ngoài có thể.
Quảng bá nền văn hóa của Việt Nam.
Và học hỏi thêm những nền văn hóa khác.
Của các nước bạn.
Ban đầu còn bỡ ngỡ, sau gần 2 năm.
Những giờ dạy tiếng Anh của cô giáo Phượng đã.
Trở nên quen thuộc với học sinh trường trung học.
Phổ thông Hương Cần, những lớp học trực tuyến.
Cũng là nơi cô giáo Phượng và học trò tích cực.
Giới thiệu và giao lưu văn hóa của.
Việt Nam với các nước.
Tôi thực sự rất ngạc nhiên.
Về khả năng nói tiếng Anh.
Của cô và trò trường Hưng Cần.
Học sinh rất thông minh, mong một ngày.
Gần đây tôi sẽ được đến Phú Thọ.
Cơ hội đi du học, từ chối vị trí.
Giám đốc đại diện của một công ty dược.
Cô giáo trẻ không hề hối tiếc với lựa chọn.
Quay về quê hương dạy học của mình.
Trong tương lai, Hà Ánh Phượng mong muốn.
Sẽ phát triển một kênh YouTube chuyên dạy tiếng Anh.
Miễn phí cho học sinh, đồng thời tích cực.
Cho ra đời nhiều dự án liên quan đến dạy học.
Vì mục tiêu phát triển bền vững.